Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước, trong khuôn khổ chuyến công du tháp tùng Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính thăm và làm việc tại Ả Rập Xê Út.
Ngày hôm qua, đoàn Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tới thăm và làm việc tại Trung tâm Điều hành An ninh Thống nhất 911 thuộc Bộ Nội vụ Ả Rập Xê Út.
Tại buổi làm việc, Đại tá Aden Adul Ramen Al Asmari, Giám đốc Trung tâm Điều hành An ninh Thống nhất 911.
Bày tỏ ấn tượng trước những kết quả, sự tăng tốc mạnh mẽ của Chính phủ và Bộ Công an Việt Nam trong phát triển khoa học công nghệ.
Đồng thời tin tưởng nhận định Việt Nam sẽ gặt hái được nhiều thành tựu từ kết quả này.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và Giám đốc Trung tâm Điều hành An ninh Thống nhất 911 đã trao đổi kinh nghiệm.
Cũng như nhiều nội dung quan trọng xoay quanh về đào tạo xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao.
Công tác bảo mật, đảm bảo an ninh an toàn, cơ chế đầu tư vận hành hiệu quả trong đảm bảo bình yên cho người dân, du khách của trung tâm.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và lãnh đạo trung tâm thống nhất khẳng định.
Dư địa hợp tác và lĩnh vực khoa học công nghệ, chuyển đổi số của các trung tâm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Ả Rập Xê Út là rất lớn.
Cần tăng cường và nâng cao hợp tác trong thời gian tới để phát triển ngày càng mạnh mẽ, hiệu quả tiềm năng, thế mạnh giữa các bên.
Góp phần quan trọng trong đảm bảo an ninh quốc gia, khu vực và trên thế giới.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc mong muốn thời gian tới hai bên sẽ tích cực trao đổi thông tin, kinh nghiệm, triển khai mô hình hoạt động của trung tâm.
Qua đó làm sâu sắc hơn hiệp định về phòng chống tội phạm giữa Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Chính phủ Vương quốc Ả Rập Xê Út vừa được ký kết.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an và Tổng Công ty Bưu điện Việt Nam.
Việc ký kết thỏa thuận hợp tác là minh chứng quan trọng, khẳng định thêm mối quan hệ chặt chẽ sâu sắc giữa Tổng công ty Bưu điện Việt Nam và Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Trong tiến trình phát triển chính phủ số, kinh tế số, góp phần phát triển kinh tế xã hội, từng bước nâng cao vị thế Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Thỏa thuận hợp tác triển khai đề án 06 giữa Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an và Tổng Công ty Bưu điện Việt Nam gồm 8 nội dung chính.
Tuy nhiên, hai bên sẽ không giới hạn các nội dung liên quan đến cải cách thủ tục hành chính gắn với người doanh nghiệp, phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ việc chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, đẩy mạnh tiến độ và hiệu quả chương trình chuyển đổi số quốc gia, tăng cường áp dụng công nghệ số trong quản lý và thương mại sản phẩm nông nghiệp Việt Nam để từng bước đẩy mạnh thương hiệu nông sản Việt Nam trên thị trường trong nước và hướng đến thị trường xuất khẩu, đồng thời thúc đẩy phát triển các dịch vụ công.
An sinh xã hội. Tổng công ty Bưu điện Việt Nam cam kết đảm bảo thực hiện công việc thỏa thuận theo đúng quy trình, quy định của nhà nước về cung cấp dịch vụ bưu chính công ích, bảo đảm nguồn lực, hệ thống công nghệ thông tin đáp ứng phục vụ người dân một cách tốt nhất, nhanh nhất, bảo đảm an toàn, thuận tiện, bảo vệ quyền lợi người dân doanh nghiệp. Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cũng như lực lượng công an cấp xã trên toàn quốc sẽ luôn đồng hành với Tổng công ty Bưu điện Việt Nam trong phục vụ nhân dân ở mọi miền Tổ quốc.
Thúc vòng nhận hồ sơ trực tuyến đã có gần 200 bài thi đến từ 197 đội với tổng số 583 thí sinh tham dự. Đây là thông tin được Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an công bố tại cuộc họp Ban chỉ đạo cuộc thi Dữ liệu với cuộc sống Data for Life 2023 vừa diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Các bài dự thi chia làm 4 phân ban gồm Chính phủ số và xã hội số, AI và chuyển đổi số, giao thông và nông nghiệp, giáo dục, y tế và môi trường.
Sau khi thảo luận và chấm điểm, các thành viên ban giám khảo của mỗi phân ban đã chọn ra 10 đến 11 ý tưởng vào vòng thuyết trình, vòng sơ khảo. Như vậy, tổng số hồ sơ vào vòng sơ khảo là 41, tăng 11 hồ sơ so với dự kiến ban đầu. Đây là một

Được thực hiện với mong muốn thu hút nguồn lực từ cộng đồng tài năng trẻ đồng hành cùng Bộ Công an và Chính phủ.
Để phát huy tính sáng tạo, hình thành những ý tưởng và sản phẩm công nghệ thông tin thiết thực.
Các giải pháp xoay quanh ba trụ cột là chính phủ số, giải pháp thúc đẩy dịch vụ công hiệu quả.
Xã hội số thúc đẩy dịch vụ an sinh xã hội và kinh tế số thúc đẩy phát triển kinh tế.
Cuộc thi sẽ trải qua 3 vòng gồm sơ loại 41 đội, trung khảo 10 đội, từ đó sẽ trao giải cho 5 đội xuất sắc.
Vòng chung kết dự kiến diễn ra vào ngày 23, 24 tháng 11. Tổng giải thưởng dự kiến là 370 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 25 tháng 11 năm ngoái, Thủ tướng Chính phủ đã ký ban hành chỉ thị số 21.
Về thúc đẩy chuyển đổi số trong chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt.
Hiện nay, việc cơ sở dữ liệu về an sinh xã hội được triển khai kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho việc quản lý nhóm đối tượng này.
Cũng như đảm bảo việc tổ chức thực hiện hiệu quả.
Các chính sách xã hội, tạo điều kiện để người dân có thể tiếp cận với các dịch vụ xã hội một cách thuận lợi.
Đặc biệt là chi trả không dùng tiền mặt.
Và để giúp quý vị hiểu rõ hơn về nội dung này.
Trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay.
Biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị.
Mô hình quản lý chương trình an sinh xã hội là một trong 43 mô hình điểm.
Nằm trong nhóm số hóa tạo lập dữ liệu dùng chung trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phục vụ cải cách thủ tục hành chính.
Việc triển khai mô hình này cũng mang lại giá trị tiện ích lớn.
Đó là phòng chống tội phạm trong lĩnh vực an sinh xã hội.
Bảo đảm số tiền chi trả đúng đối tượng, nhanh chóng, hạn chế tình trạng trục lợi, tham nhũng.
Và Thái Nguyên là một trong những địa phương đầu tiên của cả nước.
Triển khai mô hình chi trả chính sách an sinh xã hội không dùng tiền mặt.
Cho các đối tượng bảo trợ xã hội và bước đầu ghi nhận được những hiệu quả tích cực từ thực tiễn.
Vào đúng ngày 11 hàng tháng, ông Trần Phi Hùng sẽ nhận được khoản hỗ trợ là 360.000 đồng qua tài khoản cá nhân.
Đây là mức trợ cấp dành cho đối tượng người cao tuổi và ông Hùng là người đại diện nhận cho mẹ đẻ của mình.
Qua hơn một năm được nhận tiền trợ cấp theo phương thức này, ông Hùng đánh giá cao về tính tiện ích mang lại.
Khi mà tài khoản.
Đã tạo lập qua ngân hàng ấy.
Thì hàng tháng thì trợ cấp sẽ chi trả theo cái hệ thống bắn vào số tài khoản mà tôi đăng ký.
Thì nó tiện lợi ở cái là bây giờ là hầu như là người ta không dùng tiền mặt mấy.
Mình mua bán các thứ cho cụ.
Từ thức ăn rồi là thậm chí sữa, các thứ là đều chi trả qua cái tài khoản này.
Còn đối với ông Nguyễn Ngọc Hiên, thương binh hạng 3 trên 4.
Giờ đây hàng tháng ông đã không phải lên trụ sở Ủy ban nhân dân.
Phường để ký nhận tiền trợ cấp.
Thay vào đó, số tiền sẽ được chuyển tự động vào tài khoản ngân hàng cá nhân mang tên ông.
Lúc đầu thì các ông cũng băn khoăn.
Thế nhưng mà khi hướng dẫn rồi các cháu chuyên môn ở trên lao động thương binh của văn hóa xã hội của phường.
Rồi hướng dẫn, rồi các cháu thanh niên nó hướng dẫn.
Thì sau khi các ông sử dụng nó thấy là nó hợp lý hơn.
Không phải đi chen đi xếp hàng như trước nữa.
Nó không mất thời gian.
Cái phản ứng lúc đầu họ cũng không đồng ý.
Nhưng mà sau này khi mà tuyên truyền đến họ thì là họ mở tài khoản.
Và sau khi sử dụng cái tài khoản một thời gian thì họ lại thấy tiện ích hơn.
Thứ nhất là nhiều cụ khi mà cầm tiền đi mua đồ ấy thì sơ suất là hay bị đánh rơi.
Thế nhưng mà khi có tiền mặt, khi chuyển tiền tài khoản rồi thì họ không gặp cái trường hợp ấy nữa.
Thành phố Phổ Yên là một trong ba huyện thành phố được Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên lựa chọn.
Triển khai thí điểm mô hình chi trả không dùng tiền mặt đến đối tượng bảo trợ xã hội.
Đến nay, thành phố đã tạo lập tài khoản an sinh cho gần 7.000 hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Đối tượng bảo trợ xã hội và thực hiện được việc chi trả trên 85% trợ cấp không dùng tiền mặt.
Đối với đối tượng bảo trợ xã hội, trên 60% đối tượng đối với người có công hàng tháng.
Đến nay thì phường Ba Hàng đã đạt được cái tỷ lệ tức là trên 90.
Cái người hưởng chế độ là đã chi trả qua tiền mặt.
Còn lại thì chúng tôi đang tiếp tục là tuyên truyền vận động.
Và đặc biệt là chú trọng đến cái việc tạo điều kiện.
Cho các công dân mà chưa làm tài khoản thẻ đi cập nhật thông tin căn cước công dân.
Hoặc là làm các thủ tục ủy quyền để làm sao để thuận tiện nhất.
Để cho người nhà có thể mở tài khoản thẻ lấy cho công dân được.
Ngay từ khi có kế hoạch của Ủy ban nhân dân tỉnh thì phòng Lao động Thương binh Xã hội.
Chúng tôi cũng đã tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố ban hành kế hoạch triển khai trên địa bàn.
Và chỉ đạo tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các cơ quan đơn vị truyền thông.
Các ban ngành đoàn thể tăng cường công tác tuyên truyền.
Đối với người dân về cái lợi ích của việc chi trả trợ cấp không dùng tiền mặt.
Tới các đối tượng được thụ hưởng chính sách cũng như toàn thể nhân dân trên địa bàn.
Việc chi trả trợ cấp qua tài khoản đã góp phần bảo đảm chi trả kịp thời.
Nhanh chóng, công khai, minh bạch và tiết kiệm chi phí hành chính trong thực hiện chính sách an sinh.
Hoạt động của mô hình chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt được thiết lập theo cơ chế.
Cơ sở dữ liệu về các đối tượng được hưởng chính sách an sinh xã hội.
Từ ngành lao động thương binh.

Nối và chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an.
Dữ liệu này sẽ được đối soát, xác thực và làm sạch.
Sau đó các cơ quan sẽ phối hợp với các đơn vị ngân hàng.
Hoặc là nhà cung cấp dịch vụ thanh toán tiến hành tạo lập tài khoản.
Cho các đối tượng hưởng chính sách an sinh xã hội.
Việc triển khai thí điểm chi trả không dùng tiền mặt.
Đối tượng bảo trợ xã hội, không phát sinh thủ tục hành chính.
Không làm thay đổi quy trình xử lý đối với công tác liên quan đến chi trả.
Cho các đối tượng bảo trợ xã hội.
Mặt khác, việc chi trả theo phương thức tiện lợi này.
Thì cũng làm tăng khả năng tiếp cận dịch vụ thanh toán số của nền kinh tế.
Hiện nay Thái Nguyên có trên 41.000 người đang hưởng chính sách trợ giúp xã hội.
Tính đến ngày 14 tháng 10, Thái Nguyên đã triển khai tạo lập tài khoản an sinh xã hội.
Cho trên 25.600 hộ nghèo, hộ cận nghèo, đạt 95.
Tài khoản người có công đạt 79.
và tài khoản cho các đối tượng trợ giúp xã hội đạt 79,9%.
Tại ba huyện thành phố được thí điểm thực hiện việc chi trả không dùng tiền mặt.
Đối với đối tượng bảo trợ xã hội đã đạt 82,4%.
Sau thí điểm, hiện đang được triển khai nhân rộng trên toàn tỉnh. Đối với cái cơ quan quản lý nhà nước thì thứ nhất là.
Là tiết kiệm thời gian.
Công khai minh bạch, thế và tiết kiệm về chi phí, về nguồn nhân lực.
Và đặc biệt là kiểm soát được cái quá trình tổ chức triển khai thực hiện trên hệ thống.
Đảm bảo cho tránh cái chuyện hiện tượng tiêu cực xảy ra.
Thời gian qua, việc số hóa dữ liệu hộ nghèo, hộ cận nghèo, dữ liệu đối tượng bảo hiểm xã hội.
Và dữ liệu người có công với cách mạng đã được ngành bảo hiểm xã hội.
Và ngành lao động thương binh và xã hội tỉnh Thái Nguyên tích cực triển khai.
Trong đó, riêng ngành lao động thương binh và xã hội đã thực hiện quy trình 5 bước.
Với hai lần đối khớp, làm sạch trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với trên gần 139.000 dữ liệu, đạt 92,4%.
Việc số hóa dữ liệu được xem là nền tảng để xác định đúng đối tượng.
Cho việc thực hiện mô hình chi trả an sinh xã hội.
Để thực hiện cái nhiệm vụ của cái mô hình an sinh xã hội này.
Thì chúng tôi đã phối hợp với cơ quan công an tỉnh để ban hành cái kế hoạch liên hành.
Để chỉ đạo công an các thành phố rồi các phường xã.
Phối hợp cơ quan bảo hiểm xã hội để rà soát những dữ liệu.
Liệu mà người dân có cái thẻ bảo hiểm y tế đang quản lý.
Để cập nhật cái căn cước công dân để đồng bộ với dữ liệu của dân cư.
Và đến hiện tại thì chúng tôi đã đạt cái tỷ lệ là gần xấp xỉ 100%.
Việc chuyển đổi thói quen của người dân trước đây chỉ nhận tiền mặt.
Giờ sang không dùng tiền mặt cũng không phải là điều dễ dàng.
Bên cạnh đó, thực tế ghi nhận việc triển khai mô hình chi trả an sinh xã hội.
Không dùng tiền mặt cũng vẫn còn nhiều khó khăn.
Cần tháo gỡ về cơ sở vật chất, hạ tầng đường truyền.
Hiện tại là cái phần mềm bảo trợ xã hội đã kết nối trực tiếp.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì cũng đề xuất là các cái phần mềm của bộ như phần mềm về người có công.
Phần mềm quản lý hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Thì chúng ta là có thể là kết nối trực tiếp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và đối soát trực tiếp luôn.
Thì khi mà dữ liệu chúng tôi nhập lên vào phần mềm.
Thì bắt đầu là ấn đồng bộ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì nó sẽ trả luôn về các cái dữ liệu mà chưa khớp.
Thì chúng tôi có thể là thực hiện lại rà soát được trực tiếp lên phần mềm.
Không phải qua các bước quy trình nhiều.
Thái Nguyên đặt ra mục tiêu từ nay đến cuối năm.
Sẽ tiến hành lập tài khoản cho tất cả những người có công với cách mạng.
Người thuộc diện trợ giúp xã hội, hộ nghèo, cận nghèo.
Để chi trả chế độ, trợ giúp.
Nhằm tạo thuận lợi cho việc chi trả, tiếp nhận được nhanh chóng thuận lợi.
Qua đó đẩy mạnh tiến trình chuyển đổi số tại tỉnh Thái Nguyên.
Thưa quý vị, cùng với Thái Nguyên thì hiện nay.
Có một số địa phương khác như Quảng Ninh, Hà Giang, Thừa Thiên Huế.
Cũng đang triển khai tốt việc thực hiện chi trả an sinh xã hội.
Dưới hình thức không dùng tiền mặt.
Theo thống kê từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thì hiện có 4,85 triệu đối tượng hưởng chính sách an sinh xã hội.
Thuộc ngành lao động quản lý.
Trong đó đã thực hiện việc chi trả qua tài khoản.
Từ tháng 1 năm 2023 đến nay.
Là trên 141,7 tỷ đồng.
Ngành bảo hiểm xã hội trong 6 tháng đầu năm nay.
Cũng đã có trên 62% số người hưởng nhận.
Các chế độ bảo hiểm, trợ cấp thất nghiệp qua tài khoản cá nhân.
Mô hình hiện đại đã giúp cho việc tăng cường công tác quản lý.
Chính sách và đối tượng được tốt hơn.
Khẳng định quyền an sinh của người dân.
Với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau.
Trong công cuộc chuyển đổi số.
Từ đó góp phần phát triển kinh tế.
Ổn định chính trị và trật tự xã hội.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được kết thúc.
Xin mời quý vị khán giả.
Cùng tiếp tục theo dõi các tin tức thời sự ngay sau đây.